Tại thành phố Thủ Dầu Một, UBND tỉnh Bình Dương đã phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức hội thảo khoa học.
Về công tác phòng chống tội phạm giết người, cố ý gây thương tích do nguyên nhân xã hội trong tình hình hiện nay.
Theo ngành chức năng tỉnh Bình Dương, các vụ giết người đang tăng cao mà chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ trong cuộc sống.
Tính riêng trong 3 năm gần đây, Bình Dương đã xảy ra 672 vụ giết người và cố ý gây thương tích, khiến 127 người thiệt mạng.
Về nguyên nhân, có 71% do mâu thuẫn nhỏ và thù hằn tức thời, 12,5% do ghen tuông tình ái và 6,1% do tranh chấp tài sản.
Từ nguyên nhân phạm pháp xảy ra cho thấy sự báo động xuống cấp một số chuẩn mực đạo đức xã hội.
Sự rạn nứt nền tảng giá trị ở nhiều gia đình, sự sa sút nhân cách cá nhân, sự biến đổi văn hóa theo hướng tiêu cực.
Sự hạn chế và yếu kém trong công tác phòng chống tội phạm.
Trước tình hình trên, các đại biểu tham dự hội thảo đã đưa ra các giải pháp ngăn ngừa loại tội phạm này.
Như công an cơ sở phải nắm chắc tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện mâu thuẫn phát sinh có thể dẫn đến hành vi xâm hại tính mạng và sức khỏe người khác.
Công an phối hợp với các ban ngành địa phương thực hiện tốt công tác tiếp cận, xác minh các tranh chấp và hòa giải.
Huy động hiệu quả toàn bộ hệ thống chính trị tham gia nhiệt tình và có trách nhiệm vào công tác phòng chống tội phạm.
Bên cạnh đó, chú trọng công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, tổ chức các buổi sinh hoạt cộng đồng, hướng dẫn người dân phương pháp ngăn ngừa phát sinh mâu thuẫn trong xã hội.